Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Đời sống văn nghệ của Truyền hình Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, sau gần 12 năm bị gián đoạn, cuộc thi âm nhạc mùa thu năm 2019 đã được khởi động trở lại.
Chương trình do Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch, Cục Nghệ thuật biểu diễn phối hợp với Hội Nhạc sĩ Việt Nam, Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam và các đơn vị liên quan tổ chức.
Đây là một sân chơi âm nhạc quy mô và chất lượng dành cho những diễn viên nghệ sĩ theo đuổi dòng âm nhạc cổ điển.
Trước khi đến với chương trình này, mời quý vị và các bạn đến với những tin tức văn hóa văn nghệ đã diễn ra tuần qua.
Vừa qua tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo khoa.
Học quốc tế với chủ đề Việt Nam Liên bang Nga, giao lưu đối thoại văn học và văn hóa.
Hội thảo thu hút đông đảo các nhà Việt Nam học, Nga học, các nhà hoạt động văn hóa của Liên bang Nga và Việt Nam.
Tại hội thảo, các học giả đã cùng nhau chia sẻ về đặc điểm ngôn ngữ Nga Việt, quá trình giao lưu văn hóa Việt Nga.
Đặc biệt là sự giao lưu trong lĩnh vực văn học như tiếp nhận thi pháp học Nga tại Việt Nam.
Nikolai Ivanovich với nửa thế kỷ nghiên cứu văn hóa, văn học Việt Nam.
Giao lưu văn học Việt Nga qua những chặng đường lịch sử.
Hội thảo nhằm tăng cường kết nối giao lưu ngôn ngữ, văn học và văn hóa giữa hai nước Việt Nam và Liên bang Nga.
10 ngày trên biển là cuốn tiểu thuyết tự thuật kể về hành trình của nữ nhà báo Bạch Dương.
Cùng các đồng nghiệp của mình trên chuyến tàu mang số hiệu 900 tới quần đảo Trường Sa.
Cuốn tiểu thuyết dựa trên câu chuyện có thật mà tác giả.
Nhà báo Bạch Dương đã.
Từng trải qua. 10 ngày với những trải nghiệm, câu chuyện trên chuyến tàu 900 đưa đoàn người tới quần đảo Trường Sa.
Trước khi nó được xếp vào bảo tàng.
Chính vì đi trên chuyến tàu đặc biệt, vậy nên chuyến đi này cũng thực sự là một chuyến đi đặc biệt.
Với nhiều trải nghiệm ấn tượng.
Đây là cuốn tiểu thuyết rất có ý nghĩa đối với những độc giả đã từng được đến Trường Sa.
Hoặc những độc giả mong muốn một lần đến Trường Sa.
Nằm trong khuôn khổ năm chéo Nga tại Việt Nam, Việt Nam tại Nga.
Mới đây, Trung tâm Khoa học và Văn hóa Nga tại Hà Nội đã tổ chức tuần lễ phim Nga.
Nhằm giới thiệu những bộ phim chất lượng của điện ảnh Nga với khán giả thủ đô.
Theo đó, khán giả đã được thưởng thức miễn phí 7 bộ phim đương đại Nga.
Gồm các cô nhân tình, chàng trai đến từ bãi Tha Ma, Matilda, nghệ thuật thuần khiết.
Trận chiến vì Sevastopol, Anna Karenina, Chuyện tình của Vronsky.
Các nhà vô địch nhanh lên, cao hơn, mạnh hơn.
Sau thành công của cuốn sách Nơi đầu sóng, mới đây tại Thư viện Quốc gia Việt Nam.
Hai tác giả Lữ Mai và Trần Thành lại tiếp tục cho ra mắt độc giả cuốn sách.
Mắt Trùng Khơi mang chủ đề biển đảo.
Gửi gắm trong mỗi câu văn là những cảm xúc về tình yêu biển đảo.
Với mong muốn được góp thêm những nhịp cầu nho nhỏ nối tình yêu giữa đất liền với đảo xa.
Mắt Trùng Khơi là cuốn tản văn.
Và ảnh minh họa có độ dài trên 150 trang, gồm 18 câu chuyện và bộ ảnh chọn lọc minh họa xoay quanh chủ đề biển đảo.
Với điểm nhấn là chân dung, số phận những con người nơi đầu sóng và hậu phương của họ.
Có thể nói là trước khi đến với biển đảo thì chúng tôi cũng đã ấp ủ rất nhiều ý tưởng để viết những tác phẩm cho Trường Sa.
Tôi đã có một đời sống trước khi ra Trường Sa và có một đời sống khác sau khi ra Trường Sa.
Thì cái chuyến công tác đối với tôi lần đầu tiên.
Sa với quần đảo Trường Sa là vào tháng 5 năm 2000.
Tiếp thêm cho tôi rất nhiều động lực để biến những ước mơ.
Rằng có những tác phẩm viết về người lính, viết về hậu phương của họ trở thành hiện thực.
Và điều may mắn đối với tôi đó là tôi có được sự kết hợp đối với kỹ sư Trần Thành.
Anh không chỉ đóng góp về mặt hình ảnh.
Mà ngay cả những trang viết, kỹ sư Trần Thành cũng là người trực tiếp cùng tôi sáng tác để viết về Trường Sa.
Trong ngàn vạn điều thiêng liêng.
Và thương mến.
Có lẽ những ánh mắt nơi trùng khơi luôn thuộc về nỗi ám ảnh khôn nguôi.
Có những đôi mắt rưng rưng tiễn nhau nơi cầu cảng.
Những ánh mắt bỡ ngỡ, ngơ ngác của những người lính mới.
Khi còn đang ở dưới xuồng nhìn lên hòn đảo bé nhỏ mà mình sắp đặt chân lên.
Bên mắt người còn có cả những mắt biển, mắt trời.
Bất kể ngày hay đêm, đang người lên giữa nghìn trùng sóng gió.
Trong cái dịp này.
Mà ra được một cuốn sách như thế, vừa đầy đặn, vừa đẹp, vừa trang trọng.
Hình ảnh người chiến sĩ hải quân trên nhiều lĩnh vực.
Tôi thấy đây là một việc hết sức kịp thời.
Và tôi tin là từ nay đến Tết âm lịch.
Những cuốn sách này sẽ được ra với mỗi người chiến sĩ hải quân trên đảo.
Và trong cuộc sống bộn bề của chúng ta hôm nay.
Chúng ta có quá nhiều việc phải làm.
Nhưng có một việc mà không nên quên và nên ghi nhớ.
Hãy quan tâm đến những người lính.
Những người lính ở đảo, ở biên giới.
Những người lính đang ngày đêm canh giữ Tổ quốc.
Cho chúng ta.
Tác phẩm cũng đề cập nhiều đến con người, số phận.
Không chỉ có những người ở nơi tiền tiêu đang làm nhiệm vụ giữ biển.
Mà nơi đất liền cũng có rất nhiều số phận đang chung nhịp với biển đảo.
Họ là những người cha, người mẹ, người vợ sống trong đợi chờ.
Đó là những con người đã hy sinh hạnh phúc riêng tư.
Để bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Chúng tôi thì là những người may mắn được đến với cả quần đảo Trường Sa.
Và cũng là một trong những số rất là ít.
Thế thì cái mong muốn chính của chúng tôi rằng là truyền tải được những hình ảnh.
Ở nơi đầu sóng đó, ở biển đảo quê hương của chúng ta.
Những đảo nổi đảo chìm, những nhà giàn.
JK1 đang sừng sững hiên ngang vượt qua sóng gió.
Để bảo vệ, gìn giữ cái chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Cũng như là những cái tài sản rất là quý giá của biển đảo.
Thế thì chúng tôi truyền tải những hình ảnh đó.
Và rất là mong muốn rằng là có cái sự mà cảm thông chia sẻ của cộng đồng.
Thế và từ đó thì có những hành động.
Thiết thực để hướng về biển đảo quê hương.

Mùa thu 2019.
Là hoạt động nghệ thuật quy mô quốc gia duy nhất.
Nhằm tìm kiếm tài năng biểu diễn âm nhạc thính phòng cổ điển.
Cuộc thi hướng tới động viên, khuyến khích và tôn vinh.
Các tập thể cá nhân có công sức, tâm huyết trong việc tìm tòi.
Và tiếp thu những tinh hoa của nền âm nhạc thế giới.
Làm giàu cho nền âm nhạc Việt Nam.
Sau 5 ngày tổ chức, cuộc thi đã để lại nhiều dấu ấn nghệ thuật đậm nét.
Không phủ nhận, thời gian qua đã có những thay đổi.
Trong quan niệm và hành động để đưa âm nhạc Hàn Lâm.
Đến với khán giả.
Tuy nhiên, loại hình này vẫn còn có những khoảng cách nhất định.
Với công chúng.
Trên thực tế, để có được một buổi hòa nhạc hoàn thiện.
Gửi đến khán giả, các nghệ sĩ phải đầu tư kỹ lưỡng, công phu.
Cả về chuyên môn lẫn kinh phí.
Mặc dù được quảng bá rầm rộ với sự góp mặt.
Của những nghệ sĩ tên tuổi, nhưng những đêm nhạc.
Giao hưởng thính phòng chưa thu hút được nhiều khán giả.
Công chúng hiện nay, đặc biệt là giới trẻ.
Thường chạy theo những dòng nhạc thị trường, dễ nghe, dễ hiểu.
Bởi đối với đa số người nghe, âm nhạc cổ điển.
Và nhạc giao hưởng không dễ cảm thụ, đòi hỏi họ phải.
Am hiểu về âm nhạc, có trình độ âm nhạc nhất định.
Và thực sự yêu thích loại hình này.
Qua 4 lần tổ chức, cuộc thi âm nhạc mùa thu.
Đã tìm ra nhiều tài năng âm nhạc cho đất nước.
Đóng góp nguồn nhân lực cao vào sự nghiệp phát triển.
Văn hóa nghệ thuật của Việt Nam trong những năm qua.
Và cũng đang góp phần tạo chỗ đứng cho dòng âm nhạc này.
Trong âm nhạc cổ điển.
Đây là một cái cuộc thi duy nhất mà chúng ta tổ chức được.
Và đã 12 năm chúng ta mới quay lại được.
Với cái cuộc thi âm nhạc này.
Phải nói rằng là đây là một cái sự kiện rất là quan trọng.
Cho giới âm nhạc cổ điển.
Nó sẽ là một cái sự giao lưu học hỏi.
Trao đổi kinh nghiệm học thuật.
Giữa các đơn vị đào tạo biểu diễn.
Trong hoạt động.
Trong lĩnh vực âm nhạc cổ điển tại Việt Nam.
Rất là đáng mừng thì năm nay.
Chúng ta thấy rằng là có một cái số lượng học sinh, thí sinh tham gia.
Trên 170 thí sinh.
Đấy là một cái kỷ lục từ trước đến nay.
Trong bốn cái cuộc thi trước chúng ta chưa có được.
Diễn ra trong 5 ngày tại Học viện Âm nhạc Quốc gia Việt Nam.
Cuộc thi âm nhạc mùa thu.
Các thí sinh của bốn bộ môn hòa tấu.
Độc tấu piano.
Độc tấu violin.
và hát thính phòng, nhạc kịch.
Đã cùng nhau đua tài trong không khí khát khao sáng tạo.
Những màn trình diễn luôn nhận được những tràng pháo tay tán thưởng.
Của đông đảo đại biểu và khán giả.
Chứng minh cho sự tiếp thu những tinh hoa của nền âm nhạc thế giới.
Làm giàu cho nền âm nhạc Việt Nam.
Của thế hệ nghệ sĩ trẻ hiện nay.
Phải nói rằng là qua cuộc thi thì chúng tôi nhận thấy rằng là.
Đã xuất hiện ra rất là nhiều các cái tài năng.

Và chúng tôi rất là hy vọng rằng là.
Trong những lần tiếp theo thì cuộc thi này.
Nó sẽ luôn luôn là khẳng định cái thương hiệu của mình.
Và tìm ra nhiều cái tài năng cho đất nước.
Mặc dù rằng là có những cái sự.
Có thể rằng là có những cái trình độ chưa đồng đều.
Giữa các vùng miền.
Và cũng như rằng là với các bộ môn.
Thế tuy nhiên rằng là cái trình độ.
Thì cũng phải nói rằng là.
Có rất nhiều các thí sinh đã đạt những trình độ quốc tế.
Mặc dù là thời gian chuẩn bị rất là gấp.
Nhưng mà tuy nhiên.
Riêng trong cái chuyên ngành bộ môn piano thì.
Vẫn có một cái chất lượng.
Mặt bằng chung.
Chất lượng được nâng cao rất nhiều. Và.
Đây là cái sự.
Và một cái thành công nữa là.
Rất là đông đảo các thí sinh tham gia.
Từ tất cả vùng miền và không phải chỉ.
Ở các nhạc viện mà còn có nhiều.
Cũng trong lần trở lại này, lần đầu tiên một hội đồng giám khảo được quy tụ đông đảo gồm 19 thành viên.
Trong đó có 3 giám khảo quốc tế và 16 giám khảo trong nước là các nghệ sĩ, nhà nghiên cứu.
Quản lý nghệ thuật có uy tín, tài năng, có nhiều đóng góp trong sự nghiệp phát triển chuyên ngành âm nhạc cổ điển.
Để đảm bảo việc đánh giá một cách khách quan và công tâm nhất.
Tìm ra những hạt giống, những nhân tố tài năng cho sự phát triển nghệ thuật âm nhạc cổ điển nước nhà.
Ban giám khảo cũng đã có thể nói là phát hiện được những các cái tài năng rất là nhiều.
Triển vọng, đây nói đúng nghĩa, và cái khả năng là vươn lên để hội nhập với ra bên ngoài là.
Trong cái chuyên ngành piano là thấy rất nhiều tiềm năng, bởi vì chính cái tài năng trẻ.
Đấy là những cái cơ sở cho việc.
Em sẽ trưởng thành vươn lên và qua cái đợt thi này thì nó cũng kích thích các em với cái lòng đam mê nghệ thuật và cái lao động.
Nghệ thuật cũng như những cái đam mê, những cái hoài bão trong nghệ thuật.
Với 13 buổi trình diễn, các thí sinh đã đem hết sức mình, tập trung cao độ để thể hiện phần thi của mình.
Ban giám khảo đã làm việc với cường độ cao, tận tụy, miệt mài và công tâm.
Nhằm đánh giá, lựa chọn ra những thí sinh có kết quả tốt nhất để vinh danh.
Tại đêm bế mạc, nhiều giải thưởng đã được trao cho các cá nhân có phần trình diễn xuất sắc.
Tôi nghĩ là những cuộc thi như thế này sẽ là một những cơ hội lớn.
Một trong những cơ hội lớn mà để chúng tôi có thể rèn luyện học tập.
Và đưa opera cũng như là thính phòng nhạc kịch đến gần hơn với khán giả công chúng.
Vì tôi biết rằng là bây giờ nhạc thính phòng, nhạc kịch là một dòng nhạc khá là kén người nghe.
Và ở Việt Nam thì rất là ít.

Là một trong những người mà vẫn còn rất là trẻ thì tôi cảm thấy rất là may mắn.
Và cảm thấy rất là tự hào khi mà mình đã đánh dấu hoặc là mình đã ghi được dấu ấn một phần nào đó trong lòng khán giả.
Trong bối cảnh nhạc nhẹ lên ngôi, nhạc giải trí lấn lướt nhạc chính thống.
Sự thành công của một cuộc thi âm nhạc Hàn Lâm đã góp phần tìm lại thế cân bằng cho âm nhạc Việt Nam theo hướng tích cực.
Thông qua kết quả cuộc thi, các cơ quan quản lý nhà nước, các.
Cơ sở đào tạo phát hiện, đánh giá thực trạng để từ đó có cách nhìn đầy đủ hơn, chính xác hơn.
Và cũng từ đó sẽ đưa ra những giải pháp cụ thể thiết thực nhằm phát hiện, đào tạo bồi dưỡng những tài năng âm nhạc.
Góp phần phát triển chung cho nền nghệ thuật của đất nước.
Hy vọng với kết quả đạt được, âm nhạc mùa thu những năm tiếp theo sẽ còn ghi dấu ấn nhiều hơn nữa.
Trên hành trình đưa công chúng đến gần hơn với âm nhạc thính phòng Việt Nam.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
vòng văn hóa a nh org vn hoặc con số điện thoại hai nghìn bốn trăm ba mươi hai sáu trăm sáu mươi chín năm trăm linh tám
còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.